Với tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân và tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chín bị cáo đã phải nhận những bản án thích đáng do Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa tuyên tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào sáng qua.
Các bị cáo gồm Tạ Tấn Lộc, sinh năm 1975, trú quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Quang Thanh, sinh năm 1983, trú huyện Tiên Phước, Quảng Nam.
Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1978, trú thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang. Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1984, trú huyện Thái Thụy, Thái Bình.
Huỳnh Hữu Đạt sinh năm 1970, Đoàn Thị Bích Thủy sinh năm 1972, Trương Thị Bích Ngọc sinh năm 1994, Trương Thị Thu Hằng sinh năm 1984.
Cùng chú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định và Phạm Long Đại, sinh năm 1996, trú tại thị xã Iaunpa, Gia Lai.
Theo cáo trạng, rạng sáng ngày 16 tháng 2 năm 2017.
Bằng sự móc nối với tổ chức phản động ngoài nước, Huỳnh Hữu Đạt cùng các đối tượng đã in và phân công nhau.
Giải tờ rơi ở một số nơi trên địa bàn tỉnh Bình Định với nội dung kêu gọi ủng hộ cho cái gọi là.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và nói xấu lãnh tụ, tuyên truyền kích động nhân dân lật đổ chính quyền.
Ngay sau đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã triển khai lực lượng.
Truy xét, làm rõ hành vi phạm tội và bắt giữ các đối tượng có liên quan trong tổ chức phản động của Đạt.
Ở các tỉnh thành phố, thu giữ nhiều chứng cứ phạm tội.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Tạ Tấn Lộc, Nguyễn Quang Thanh cùng chịu mức án 14 năm tù giam.
Huỳnh Hữu Đạt 13 năm tù giam, Nguyễn Văn Nghĩa và Nguyễn Văn Tuấn cùng chịu án 12 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 3 năm đến 6 năm tù giam.